Một nhóm nghiên cứu thuộc Ban Quản lý Vườn Quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng, tỉnh Quảng Bình vừa tiến hành khảo sát và tiếp cận thêm 44 hang động mới trong khu vực Phong Nha Kẻ Bàng.
Các động được phát hiện mới nằm ở vùng đệm vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng, được phân bố nhiều nhất tại các xã Dân Hóa, Hóa Sơn, Trung Hóa, Thượng Hóa, huyện Minh Hóa.
Với 33 hang động, 9 hang động phân bố tại xã Sơn Trạch, huyện Bố Trạch và hai hang động tại hai xã Trường Sơn và Trường Xuân, huyện Quảng Ninh.
Bước đầu, nhóm nghiên cứu này đã tiếp nhận xác định được tọa độ và tiến hành mô tả cơ bản các hang động này.
Qua khảo sát cho thấy 44 hang động được phát hiện mới nằm trong 6 hệ tầng địa chất khác nhau gồm La Khê, Bắc Sơn, Mụ Dạ, Cát Đằng, Mục Bãi, Lệ Ninh.
Các hang động mới cũng đa phần phân bố ở các độ cao từ 44 m đến 602 m so với mực nước biển.
Theo nhóm nghiên cứu, thạch nhũ tại các hang động mới được phát hiện gồm bốn dạng cơ bản là thạch nhũ dạng mái và thác đá.
Thạch nhũ dạng phân tán, thạch nhũ được tạo bởi dòng chảy của nước, thạch nhũ do tích tụ của khoáng chất.